Thưa quý vị, ở một số thôn bản vùng cao, vùng khó khăn của tỉnh Bắc Giang đang tồn tại một nghịch lý.
Người nghèo không muốn thoát nghèo bởi tâm lý vẫn còn trông chờ vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Trong khi nhiều gia đình có thể đủ điều kiện theo tiêu chí để thoát khỏi diện hộ nghèo.
Trong công tác xóa đói giảm nghèo, không chỉ là nâng cao đời sống vật chất cho người nghèo.
Mà vấn đề là phải làm thay đổi nhận thức của họ.
Những chính sách hỗ trợ của nhà nước chỉ là điều kiện đủ.
Còn điều kiện cần để xóa đói bền vững vẫn phải là sự nỗ lực của người dân.
Nếu có tên trong danh sách hộ nghèo thì các gia đình sẽ được nhà nước lo từ gạo ăn.
Muối iốt, đất ở, đất sản xuất, nước sinh hoạt, giống cây trồng, phân bón, gia súc.
Khám chữa bệnh miễn phí, hỗ trợ tiền điện, con em đi học không phải đóng tiền.
Được vay vốn ngân hàng với lãi suất thấp.
Bởi vậy, nhiều người có tâm lý không muốn mất đi miếng bánh, mang về quyền lợi cho mình.
Tại thôn Trại Lửa.
Xã Biên Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, nhiều trường hợp sau khi cắt hộ nghèo.
Cán bộ thôn còn bị chính những gia đình người thân thoát nghèo kỳ thị xa lánh.
Không đủ điều kiện chúng tôi cho ra khỏi hộ nghèo thì người ta cũng có những lời nói.
Coi như là cũng không được hợp lý lắm.
Nên là do vậy là ban chi bộ và ban chỉ đạo rà soát hộ nghèo nông thôn là chúng tôi cũng vẫn phải chịu.
Cái khó khăn đó.
Hàng năm, các địa phương trong.
Tỉnh đều họp rà soát những hộ thoát nghèo để đưa ra khỏi danh sách hộ nghèo.
Cuộc họp đã tổ chức công khai, được người dân trong khu dân cư bình xét dựa trên thu nhập.
Và tài sản hiện hữu của hộ nghèo.
Nhưng rồi một số hộ lại không muốn thoát nghèo.
Cho rằng việc cán bộ địa phương đưa họ ra khỏi danh sách hộ nghèo là không công bằng.
Làm mất nhiều quyền lợi của họ.
Nhà này xin, nhà kia kiện, nhưng tựu chung cũng chỉ muốn được nằm trong diện nghèo.
Có thể thấy trong công tác xóa đói giảm nghèo không chỉ nâng cao đời sống vật chất cho người nghèo.
Mà vấn đề là phải làm thay đổi nhận thức của họ.
Về cái công tác tuyên truyền thì chủ yếu là cũng dựa trên cái cơ sở người uy tín, người già làng uy tín của địa phương.
Để tuyên truyền vận động cho bà con hiểu và có những cái tư tưởng không trông chờ.
Ỷ lại các cái chủ trương chính sách của nhà nước và tự mình vươn lên để thoát nghèo.
Những chính sách hỗ trợ của nhà nước chỉ là điều kiện đủ.
Còn điều kiện cần để xóa nghèo bền vững phải là sự nỗ lực của người dân.
Để hạn chế tư tưởng ỷ lại vào nhà nước của một số bộ phận dân.
Thiết nghĩ các cấp chính quyền địa phương, cơ quan đoàn thể.
Cần đưa ra những chính sách phù hợp để nhân dân phát triển kinh tế.
Tranh thủ uy tín của các già làng trưởng bản nhằm đạt hiệu quả.
Trong tuyên truyền, vận động, giáo dục nâng cao nhận thức cho nhân dân.
Mặt khác, thường xuyên nêu gương những điển hình tiên tiến trong sản xuất.
Kinh doanh, những hộ gia đình tự nguyện xin thoát nghèo.
Cũng như đưa ra phê bình, góp ý những hộ chưa tự giác để người dân.
Tự kiểm điểm lẫn nhau nhằm thay đổi tư duy nhận thức của các hộ nghèo.